Đoàn thanh niên Cục Hành chính Quản trị 2 Văn phòng Chính phủ phối hợp với chính quyền địa phương.
Đã tổ chức chương trình tiếp nhận và cung cấp 8.000 mét khối nước ngọt cho người dân vùng hạn mặn tỉnh Bến Tre.
Tại buổi tiếp nhận, đoàn công tác đã trao tượng trưng 100 triệu đồng cho đại diện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bến Tre.
Đoàn thanh niên Cục Hành chính Quản trị 2 cùng chính quyền địa phương đã trực tiếp cấp nước ngọt cho người dân.
Tại công viên Mỹ Hóa, phường 7, thành phố Bến Tre, phát miễn phí 500 khẩu trang y tế cho người dân đến lấy nước.